là ông rudy giuliani về chính sách đối với ukraine

đối thủ của ông trump trong cuộc bầu cử tổng thống mỹ năm sau

sự trấn của trận động đất này đã khiến một số khu vực tại hà nội cũng bị ảnh hưởng
theo ghi nhận một số địa bàn như huyện thanh trì quận thanh xuân quận hoàng mai đã xảy ra dung lắc nhẹ
tại lào tâm trấn động đất cách thủ đô viên trăn khoảng hai trăm mười chín km

trong khi đó một trận động đất có độ lớn sáu một độ richter đã xảy ra tại mung nan miền bắc thái lan
hiện chưa có thông tin về thương vong hay thiệt hại do động đất gây ra
những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự trưa của truyền hình nhân dân